Đồng chí Võ Văn Thưởng đã đi thăm và trao quà Tết cho các gia đình chính sách hộ nghèo của tỉnh Hà Giang.
Đến thăm và tặng quà Tết cho 100 hộ nghèo, hộ gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam tại thị trấn Vị Xuyên và xã Cao Bồ, huyện Vị Xuyên.
Đồng chí Võ Văn Thưởng vui mừng, đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của tỉnh Hà Giang nói chung và huyện Vị Xuyên nói riêng trong phát triển kinh tế văn hóa và công tác an sinh xã hội.
Nhân dịp năm mới 2020 và Tết cổ truyền của dân tộc, đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn tỉnh Hà Giang tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Phấn đấu đạt nhiều kết quả cao hơn nữa trong phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, chăm lo cho các gia đình chính sách.
Chúc nhân dân các dân tộc tỉnh Hà Giang sức khỏe, nhiều niềm vui, đón Tết đầm ấm, hạnh phúc.